tỉnh thanh hóa đang tập trung tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm bảy mươi năm bác hồ về thăm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy hai nghìn mười bảy
Đây là sự kiện có ý nghĩa trọng đại đối với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xứ Thanh.
Rất nhiều hoạt động chào mừng đang được tiến hành nhằm khắc sâu hình ảnh và tấm gương của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong lòng người dân Thanh Hóa.
Dịp này, lãnh đạo tỉnh đã tới dâng hương tại bia lưu niệm Bác Hồ về thăm thị xã Sầm Sơn.
Nơi người dành nhiều thời gian để chuyện trò và kéo lưới cùng ngư dân ven biển.
Đoàn cũng gặp gỡ ông Phan Viết Quý, cậu bé 10 tháng tuổi trong bức ảnh đen trắng này.
Thị xã Sầm Sơn cũng đã tổ chức hội nghị biểu dương công dân, gia đình, tập thể kiểu mẫu năm 2016 trong phong trào học tập và làm theo lời Bác.
Tập thể cá nhân kiểu mẫu năm 2016 đã được trao tặng bằng khen vì những đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Từng bước góp phần xây dựng Sầm Sơn trở thành đô thị du lịch trọng điểm của quốc gia.
Trong thời gian tới.